hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dự án 3, Ban Quản lý các dự án RPMU 11 năm tù giam, Phạm Quang Duy, cựu Phó Tổng Giám đốc RPMU 8 năm 6 tháng tù giam, Trần Văn Lục, cựu Giám đốc Ban Quản lý các dự án đường sắt RPMU 5 năm 6 tháng tù, Trần Quốc Đông, cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam, cựu Giám đốc RPMU 7 năm 6 tháng tù và Nguyễn Văn Hiếu, cựu Giám đốc RPMU 7 năm 6 tháng tù giam. Các bị cáo phải có trách nhiệm bồi hoàn số tiền 11 tỷ đồng.